Kính thưa quý vị, tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức an ninh trật tự khác vừa được cập nhật.
Cụ thể, ngày 17 tháng 6, Bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ tổ chức tiếp nhận 6 trường hợp F.
Đi cùng có ba người mặc đồ phòng hộ cá nhân.
Trong đó có một người mặc đồ phòng hộ hở cổ, đeo máy ảnh không bao bọc.
Treo bên ngoài đồ phòng hộ, giới thiệu là nhà báo đang tác nghiệp.
Phóng viên vi phạm khi không đảm bảo mặc đồ bảo hộ kính khi tiếp xúc gần với bệnh nhân f.
Người này là phóng viên CND, sinh năm 1992, quê quán Quảng Bình.
Đang công tác tại một tờ báo lớn ở tp hcm.
Sau đó, phóng viên CND được khử khuẩn, giữ lại bệnh viện để xác định các yếu tố dịch tễ.
Xét nghiệm và tiếp tục theo dõi theo quy định.